Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov vừa cho biết là nước này và Thổ Nhĩ Kỳ đã thất bại trong việc tìm ra tiếng nói chung.
Về cách thực thi thỏa thuận song phương về tình hình tại tỉnh Idlib của Syri.
Phát biểu trong cuộc họp báo, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết Nga không đưa ra thêm bất cứ điều kiện nào.
Đồng thời nhấn mạnh tới sự cần thiết của việc thực thi thỏa thuận mà lãnh đạo hai nước đạt được về tình hình tại tỉnh Idlib của Syri.
Tuy nhiên, ông thừa nhận cả Nga và Thổ Nhĩ Kỳ đã không tìm được tiếng nói chung.
Cùng ngày, phát biểu với các nhà lập pháp thuộc Đảng Công lý và Phát triển cầm quyền.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan cho biết các cuộc đàm phán với Nga về tình hình Idlib đã không đáp ứng được yêu cầu của Ankara.
Năm 2018, Nga và Thổ Nhĩ Kỳ đã ký kết thỏa thuận thiết lập vùng giảm căng thẳng tại Idlib.
Trong vài tuần qua, bạo lực gia tăng tại đây trong bối cảnh lực lượng chính phủ Syri với sự hậu thuẫn của Nga.
Đã đạt nhiều tiến triển trong chiến dịch giành lại quyền kiểm soát khu vực được coi là thành lũy cuối cùng của phiến quân trên lãnh thổ Syria này.
Thổ Nhĩ Kỳ phản đối chiến dịch trên và đã tiến hành các cuộc tấn công đáp trả.